Chào mừng quý vị và các bạn đến với Nhịp sống kinh tế.
Thưa quý vị, chúng ta sẽ chứng kiến một tuần với giá vàng tăng vọt, giá đô la Mỹ cũng tăng cao.
Và mùa hè dường như bớt nóng hơn khi trên thị trường xuất hiện loại chuối xanh da trời nhập khẩu.
Đáng chú ý, nên cẩn trọng với các loại kem giá rẻ siêu bẩn trên thị trường.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Hiện nay, các ngân hàng thương mại tăng nhẹ giá trao đổi đồng đô la Mỹ lên mức cao.
Thị trường tự do không có nhiều biến động.
Trong khi đó, các đồng ngoại tệ mạnh giao dịch trong nước phần lớn giảm giá.
Ngân hàng nhà nước không công bố tỷ giá trung tâm.
Các ngân hàng thương mại tiếp tục tăng giá mua bán đồng USD.
Vietcombank niêm yết giá mua bán USD ở mức 23.265 cho đến 23.385 đồng một USD.
Giá USD trên thị trường tự do giao dịch mua bán quanh mốc 23.310 cho đến 23.330 đồng một USD.
Giá vàng thế giới tăng mạnh.
Vàng lưu trú dòng vốn gia tăng do nhiều khu vực đang nóng bởi các quan hệ thương mại chính trị.
Tâm lý mua vàng tích trữ tại nhiều nước đang khiến giá vàng ngày càng tăng cao.
Tập đoàn Doji niêm yết mua bán ở quanh mức 37,44 cho đến 37,57 triệu đồng một lượng.
tăng 130 đồng một lượng.
Tranh lệch mua bán 100.000 đồng một lượng.
Vàng nhẫn tròn trơn mua bán ở mức 37,18 cho đến 37,63 triệu đồng một lượng.
tăng 90 đồng một lượng.
Tranh lệch giữa hai chiều mua bán là 450.000 đồng một lượng.
Nhờ sắc xanh da trời lạ mắt, hương vị độc đáo và độ hiếm có.
Mà chuối Blue Java có giá lên tới hơn 2 triệu đồng mỗi nải.
Loại chuối này chín rất mềm mịn, có vị béo, ngọt và hương vị y hệt như kem vani.
Được nhập khẩu từ đảo Hawaii và một số vùng tại Australia.
Tuy nhiên, sắc xanh ấy chỉ tồn tại trong khoảng thời gian ban đầu.
Khi chín, chuối sẽ dần chuyển sang màu vàng nhạt.
Trên thị trường, chuối Blue Java được bán với giá khoảng 675.000 đồng cho đến 2,2 triệu đồng cho mỗi nải.
Mức giá cao hơn rất nhiều so với chuối thường.
Tập đoàn GFS vừa tổ chức lễ ra mắt dự án Five Star Westlake.
Và mở bán chính thức các căn hộ tại dự án này.
Đây là một trong những dự án bất động sản hạng sang.
Hội tụ nhiều yếu tố độc đáo và khác biệt so với các dự án cùng phân khúc.
Với cảm hứng từ những con sóng lấp lánh ánh bạc trên mặt nước Hồ Tây.
Các kiến trúc sư hàng đầu của Humphrey Partner đã thiết kế nên dự án Five Star Westlake.
Với diện tích xây dựng chỉ chiếm chưa đầy 30% trên tổng diện tích đất 2.655 m hai.
Five Star Westlake kiến tạo một không gian sống thoáng.
Đãng và biệt lập với phố thị sầm uất.
Một nét đặc trưng của dòng sản phẩm Luxury Boutique rất khó tìm giữa Hà Nội.
Việc di chuyển của cư dân đến các tuyến đường huyết mạch và khu vực trọng yếu của thủ đô khá thuận tiện.
Theo các chuyên gia bất động sản, Five Star Westlake là dòng bất động sản hạng sang phiên bản giới hạn.
Bởi toàn bộ dự án cao 14 tầng chỉ có 32 căn hộ.
Với diện tích từ 126 cho đến gần 600.
m hai dành riêng cho những chủ nhân yêu thích không gian khoáng đạt.
Tại đây, chủ nhân căn hộ được tận hưởng những dịch vụ tiện ích đặc biệt như bể bơi bốn mùa, phòng tập gym, business center.
Khi sống tại đây, các cư dân không chỉ tìm thấy một không gian sống lý tưởng.
Mà còn là nơi tạo dựng những mối quan hệ giao hảo bền vững và chân thành.
Lần đầu tiên tại Việt Nam có hãng hàng không mở quầy làm thủ tục riêng cho gia đình có người cao tuổi và trẻ nhỏ.
Từ ngày 15 tháng 6, Family Check-in tại tất cả các sân bay trong nước.
Theo đó, các gia đình đi cùng người già trên 65 tuổi hoặc trẻ em dưới 12 tuổi.
sẽ được ưu tiên làm thủ tục hàng không tại quầy riêng.
Đây là dịch vụ đã được nhiều hãng bay trên thế giới triển khai.
Như hãng hàng không 5 sao Lufthansa của Đức, British Airways của Anh hay Emirates của UAE.
Vừa qua, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã trình Chính phủ chính sách hỗ trợ người dân, doanh nghiệp chăn nuôi về phòng chống dịch tả lợn châu Phi.
Dựa trên cơ sở giá thành là 38.000 đồng một kg lợn hơi.
Người chăn nuôi được hỗ trợ đối với lợn con, lợn thịt là 25.000 đồng một kg lợn hơi.
tương đương 66% giá thành.
Đối với lợn nái, lợn đực đang khai thác.
Hỗ trợ 30 đồng một kg lợn hơi.
Tương đương 79% giá thành.
Tại Hà Nội đang xuất hiện nhiều loại kem giá rẻ vị lạ được sản xuất tại Phúc Thọ, Hà Nội.
Quá trình sản xuất kem giá rẻ này vô cùng thô sơ và mất vệ sinh.
Để tránh nhiễm bệnh, người tiêu dùng chỉ nên mua những loại kem có nhãn mác, chất lượng đảm bảo và bán tại nơi có uy tín.
Một hộp kem 10 que như vậy trên thị trường chỉ có giá 16 đồng.
Sản phẩm được đóng gói sơ sài, màu sắc kem đục, những sợi dừa bên trong xuất hiện mốc đen, tem mác giả.
được làm bằng sữa bột và các phụ da không rõ nguồn gốc.
Khi ăn gây ra các bệnh về đường tiêu hóa như tả, lị là rất cao.
Thưa quý vị, 5 phút của Nhịp sống kinh tế sẽ cập nhật những thông tin mới nhất về thị trường.
Hãy tương tác với chúng tôi và xem chương trình trên trang web nhândântv vn.
Chuyên mục Nhịp sống kinh tế.